Trong quá trình làm thủ tục hàng hóa được khai báo là gỗ, lực lượng hải quan thành phố Hải Phòng đã phát hiện hàng tấn ngà voi, vảy tê tê nhập lậu.
Đây là vụ bắt giữ ngà voi vảy tê tê lớn nhất trên địa bàn thành phố Hải Phòng trong vài năm gần đây.
Cụ thể, lô hàng mở tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đình Vũ, Cục Hải quan Hải Phòng ngày 22 tháng 1 năm 2019.
Là của công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Vích Thanh Bình, địa chỉ tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Lô hàng xuất phát từ cảng Apapa, Nigeria ngày 4 tháng 12 năm 2018, cập cảng Lạch Huyện, Hải Phòng ngày 18 tháng 1 năm 2019.
Đến ngày 24 tháng 1, lực lượng hải quan đưa lô hàng về soi chiếu tại trung tâm máy soi container cố định và phát hiện số ngà voi, vảy tê tê trên.
Kết quả kiểm tra sơ bộ ban đầu, tổng trọng lượng hàng hóa vi phạm được lực lượng hải quan Hải Phòng phát hiện, thu giữ lên tới hơn 500 kg ngà voi và hơn 1,5 tấn vảy tê tê.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.